Kính chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh mạnh phía Bắc sẽ di chuyển xuống các tỉnh thành miền Bắc.
Sự hội tụ gió kết hợp rãnh gió Tây trên tầng cao khiến cho thời tiết phía Đông Bắc Bộ nhiều mây hơn.
Có mưa, mưa nhỏ dài rác, vùng núi có mưa rào, nhiệt độ cũng sẽ giảm nhanh dần.
Cao nhất ngày mai là 18 hai mươi một độ, đặc biệt là giảm thêm 3 bốn độ trong ngày 29 và ngày 30.
Rét đậm rét hại trên diện rộng, vùng núi cao có băng giá và mưa tuyết.
Từ ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ bước vào đợt rét đậm rét hại diện rộng.
Kèm theo mưa, có nơi có mưa rào, vùng núi cao có nơi xảy ra băng giá mưa tuyết.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai 19 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm tiếp 3 bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế cũng chịu tác động của gió đông bắc mạnh kết hợp với địa hình đón gió.
Nên 3 ngày tới sẽ có mưa, mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông, nhiệt độ cũng trên đà giảm mạnh.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 20 hai mươi ba độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm thêm 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông trong 3 ngày tới.
Các khu vực còn lại thì ít mưa hơn, trời xe lạnh về đêm và sáng, ban ngày thời tiết mát mẻ với nhiệt độ không quá 30 độ.
Đến với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong những ngày tới thời tiết hầu như là ít có sự biến động, phổ biến ít mưa.
ngày có nắng với nhiệt độ trưa chiều từ 25 đến 28 độ.
Tuy nhiên lưu ý là khoảng thời gian đêm và sáng sớm, nhiệt độ sẽ giảm sâu, trời rét.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ có thời tiết tốt và ổn định, trời khô ráo không mưa, đêm và sáng trời lạnh.
Ban ngày tiết trời mát mẻ dễ chịu với nhiệt độ trong 3 ngày tới cao nhất không quá mức 32 độ.